Và cũng phải gắn với nhu cầu, nguyện vọng cũng như là mong muốn của đoàn viên. Và thứ ba thì về nội dung tổ chức hoạt động thì cũng cần phải được đổi mới, bởi vì nội dung hoạt động thì phải không rườm rà, không hình thức, phải dễ hiểu, dễ thực hiện để đoàn viên có thể triển khai thực hiện một cách hiệu quả, một cách tốt nhất. Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.